Chiều nay ngày 27 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Triệu Lạc Tế.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại cuộc gặp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của đồng chí Triệu Lạc Tế và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã đến viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang, tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Củng cố tin cậy chính trị và thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc trong thời gian tới.
Tổng Bí thư cũng đề nghị các cơ quan liên quan của hai đảng, hai nước, trong đó có cơ quan kiểm tra, giám sát tăng cường.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác kiểm tra, giám sát và phòng chống tham nhũng nhằm đóng góp thiết thực đối với sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội của mỗi nước.
Về quan hệ hai đảng, hai nước, đồng chí Triệu Lạc Tế khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn lãnh đạo hai đảng, hai nước tiếp tục quan tâm, chỉ đạo các cấp, các ngành, các địa phương.
Trong đó có các cơ quan kiểm tra, kỷ luật của hai đảng không ngừng tăng cường giao lưu, hợp tác, tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc ngày càng phát triển tích cực, lành mạnh, ổn định lâu dài trong thời gian tới.